Vào khoảng 11 giờ trưa nay đã xảy ra một vụ cháy lớn tại quán karaoke số 9 phố Hào Nam, Hà Nội.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại hiện trường vụ việc.
Đám cháy bắt nguồn từ tầng 6 của quán karaoke số 9 phố Hào Nam.
Sau đó bốc lên ba tầng trên của tòa nhà.
Theo nhiều người dân cho biết, nguyên nhân ban đầu của đám cháy là do sơ suất của chủ nhà trong khi hóa vàng.
Ngay sau khi nhận được tin báo, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy thành phố Hà Nội đã điều động 8 xe cứu hỏa.
Cùng nhiều cán bộ chiến sĩ có mặt tại hiện trường để khống chế đám cháy.
Đồng thời, các lực lượng chức năng cũng có mặt để điều tiết phân luồng giao thông.
Rất may, quán karaoke này hiện tại đang bị đình chỉ hoạt động kinh doanh nên không có thiệt hại nào về người.
Đến khoảng 14 h 30 phút cùng ngày, đám cháy về cơ bản đã được khống chế.